Trong những năm qua, tình hình ngộ độc methanol có xu hướng tăng.
Bên cạnh nguyên nhân do người dân uống phải loại rượu không rõ nguồn gốc.
Thì còn có một nguyên nhân nữa cũng rất phổ biến.
Đó là uống cồn y tế thay rượu do thiếu rượu hoặc hiểu nhầm cồn y tế là an toàn.
Từ đầu năm đến nay, Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai đã tiếp nhận 5 bệnh nhân ngộ độc methanol nặng do uống cồn y tế.
Bệnh nhân gần đây nhất là một người đàn ông 46 tuổi ở Hà Nội vốn nghiện rượu vào cấp cứu ngày 20 tháng 6.
Sau khi pha cồn sát trùng y tế thành rượu để uống.
hai mươi tám là methanol một chất vượt độc và bệnh nhân này đã không thể qua khỏi
Đây là chai cồn y tế có tên là Đại Lợi, còn dư lượng cồn chưa sử dụng hết mà người nhà bệnh nhân tử vong mang theo lúc đưa bệnh nhân vào cấp cứu.
Ngay lập tức mẫu cồn này đã được gửi tới Viện Pháp y Quốc gia để phân tích các thành phần.
Kết quả phân tích khác hoàn toàn với thành phần được ghi trên nhãn mác.
Trên nhãn mác có ghi chữ ethanol, một chất sát khuẩn được phép dùng trong y tế.
Nhưng trong kết quả xét nghiệm ethanol âm tính.
Tức là không tìm thấy ethanol.
Bên cạnh đó, methanol, một chất độc phát tán nhanh trong cơ thể được tìm thấy với nồng độ lên tới trên 88.
Và trong máu của bệnh nhân này, nồng độ methanol là hơn 300 mg trên decilit.
Vượt gấp nhiều lần mức độ cơ thể con người có thể chịu được.
Từ đầu năm 2017 cho tới nay thì chúng tôi tiếp nhận ít nhất 4 trường hợp uống cồn sát trùng vào cấp cứu.
Và tất cả những trường hợp này đều là ngộ độc methanol mức độ nặng.
Có một bệnh nhân vào viện 2 năm vào ngày 20 tháng 6 vừa qua.
Tuổi ở Hà Nội uống phải một loại cồn sát trùng.
Và có nhãn mác công ty sản xuất đầy đủ.
Và sau uống bệnh nhân đến viện trong tình trạng rất nặng.
Và cũng đã tử vong.
Tôi rất băn khoăn về cái sản phẩm này.
Và thực tế là các cồn sát trùng cái này rõ ràng gây ngộ độc mực.
Methanol và cần phải được kiểm soát chặt chẽ.
Không chỉ dừng lại ở việc cấp cứu bệnh nhân bị ngộ độc.
Bác sĩ Nguyên và các cộng sự cho rằng cấp cứu bệnh nhân chỉ là giải quyết hậu quả.
Nhưng để không còn người dân bị ngộ độc methanol nữa mới là điều quan trọng nhất.
Mọi kết quả xét nghiệm, hồ sơ bệnh án của các bệnh nhân.
Chính là bằng chứng đầy đủ thuyết phục nhất.
Cho thấy đang có hai vấn đề cần phải giải quyết.
Thứ nhất, việc đóng chai lọ ghi nhãn mác cồn sát trùng còn dễ gây nhầm lẫn.
Thiếu thông tin dẫn tới ngộ độc.
Thứ hai, methanol không được dùng để sát trùng.
Và việc methanol xuất hiện trong cồn y tế với nồng độ cao như vậy.
Có ảnh hưởng lớn tới tỷ lệ ethanol trong cồn và ảnh hưởng tới hiệu quả sát trùng.
Nếu mà chúng ta không giải quyết vấn đề này.
Thì còn sẽ có nhiều bệnh nhân khác nữa cũng sẽ bị ngộ độc tiếp.
Vậy thì chúng tôi rất là mong các cơ quan chức năng sẽ phải mạnh tay.
Phải vào cuộc để làm sao cho có những sản phẩm cụ thể ở đây đó là cồn sát trùng.
Và an toàn đối với người dân.
Có biện pháp để cho người dân đỡ.
Nhầm lẫn ghi rõ không những là không được uống.
Còn phải ghi rõ là có methanol hay không.
Bởi vì methanol không có công dụng được dùng để sát trùng.
Có lẫn methanol trong đó liệu có thể ảnh hưởng.
Thậm chí ảnh hưởng đến cái hiệu quả sát trùng của cồn sát trùng hay không.
Nếu như thế thì đấy còn vấn đề còn lớn hơn nữa.
Và thậm chí có các biện pháp khác.
Ví dụ như là có thể cho các chất chỉ thị màu vào để người ta phân biệt.
Khác với các loại chai nước cất, rồi chai nước muối rửa mắt, rửa mũi.
Thật đáng.
Lo ngại nếu như người dân uống phải cồn y tế có methanol hoặc cồn công nghiệp pha thành rượu lậu. Đi không biết như là nếu mà.
Dư luận đề nghị Bộ Y tế cần sớm kiểm tra lại việc có methanol trong các sản phẩm cồn sát trùng.
Và có các biện pháp kiểm soát thành phần này trong các chế phẩm phục vụ y tế.
Nhưng trước hết, người dân cần cẩn trọng và không nên sử dụng cồn y tế pha thành rượu.
Để bảo vệ tính mạng và sức khỏe của mình.